Cố thủ. Vụ nổ súng xảy ra trong đêm tại một xưởng sửa chữa ô tô ở xã Phú Xá, huyện Cao Lộc.
Nghi phạm Lý Văn Sắn đến gia đình vợ cũ xả súng làm một cháu bé 12 tuổi và anh trai vợ cũ thiệt mạng.
Người khác bị thương đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Theo cơ quan công an, nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn tình cảm gia đình.
Liên quan đến vụ việc đối tượng chém trọng thương một người phụ nữ chở theo con gái tại Cầu Cứng.
Thuộc tổ 10 phường Mò Chè, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Công an thành phố Sông Công cho biết, sáng nay đối tượng gây án là La Đình Hợi.
Sinh năm 1983, trú tại xã Thượng Đình, huyện Phú Bình đã ra đầu thú.
La Đình Hợi khai nhận do có mâu thuẫn tình cảm với nạn nhân.
Nên ngày 13 tháng 1 năm 2020, Hợi đã đi mua dao phay và gặp người phụ nữ này theo lời hẹn.
Ngay khi gặp chị này tại cầu Cứng, đối tượng đã dùng dao chém nạn nhân nhiều nhát rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Được sự vận động thuyết phục của cán bộ chiến sĩ công an thành phố Sông Công, đối tượng đã ra đầu thú sau 2 ngày lẩn trốn.
Công an tp Huế vừa khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Tý, trú tại phường Hương Sơ, tp Huế về tội trộm cắp tài sản.
Ngày chín tháng 1 phát hiện xe máy của người dân để sơ hở.
Đối tượng cậy cốp xe trộm cắp một túi ni lông bên trong có hơn 125 triệu đồng tiền mặt rồi bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt giữ khi đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, Tý khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đối tượng có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa ra tù vào tháng 12 năm ngoái.
Công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương vừa huy động 50 cán bộ chiến sĩ chia làm hai mũi, đồng loạt kiểm tra đột xuất.
Tại các quán karaoke ở xã Cộng Lạc và xã Nguyên Giáp cùng thuộc địa bàn huyện Tứ Kỳ.
Phát hiện nhiều thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Cụ thể tại quán karaoke Thanh Tùng ở xã Cộng Lạc phát hiện 12 nam nữ thanh niên đang hát.
Thu giữ một túi ni lông chứa ma túy dạng đá, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy, hai bình chứa khí cười.
Nhiều bóng bay, 50 hộp thuốc shisha và 3 bộ dụng cụ hút shisha.
Tại quán karaoke Cà phê Mộc ở xã Nguyên Giáp phát hiện 12 đối tượng có biểu hiện sử dụng ma túy.
Kiểm tra nhanh phát hiện 6 đối tượng tại hai quán karaoke này dương tính với chất ma túy.
Ngày hôm nay, đoàn kiểm tra liên ngành thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Tiến hành tiêu hủy 1,2 tấn hành tỏi không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh hành tỏi do ông Đỗ Tấn Tửu ở khu phố Phú Xuân, phường Tân Phú.
Thành phố Đồng Xoài làm chủ. Đoàn liên ngành phát hiện nhiều nhân công đang chọn lựa phân loại hành tỏi để tiêu thụ.
Đoàn kiểm tra phát hiện tại cơ sở có nhiều bao chứa hành tây và tỏi đều ghi chữ Trung Quốc bên ngoài.
Thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở và người đại diện không có mặt, không xuất trình được giấy tờ về xuất xứ của lô hàng.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản tạm giữ lô hàng gồm 41 bao tỏi, 9 bao hành tây, tổng trọng lượng 1,2 tấn để xử lý theo quy định của pháp luật.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.